Hôm nay thứ Sáu ngày 29 tháng 10 và mở đầu như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Vâng thưa quý vị, gần như là không có sự thay đổi so với 24 giờ trước.
Sáng nay khi ra khỏi nhà thì người dân Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Vẫn cần đến những vật dụng che mưa và áo khoác, bởi lúc này thì trời mưa và khá là lạnh.
Với mức nhiệt khoảng từ 18 đến 21 độ C.
Mưa duy trì cả ngày nên nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều chỉ tăng nhẹ không đáng kể, trời vẫn lạnh.
Vâng, và mưa thì thường gây ra tình trạng kẹt xe vào giờ đi làm cũng như là giờ tan tầm.
Bởi vậy quý vị nên sắp xếp thời gian di chuyển hợp lý để đảm bảo lộ trình.
Tương đồng với thời tiết ở Bắc Bộ thì dù không còn nhiều tác động của áp thấp nhiệt đới.
Nhưng mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to cũng duy trì trong cả ngày hôm nay.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cảnh báo có khả năng xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá ven sông suối được đưa ra.
Và người dân khu vực cần hết sức lưu ý.